Phát huy vai trò người cao tuổi trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, phát huy phong trào thi đua tuổi cao gương sáng.
Trong những năm vừa qua, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã có nhiều tấm gương người cao tuổi, góp phần thực hiện các mục tiêu quan trọng của thành phố.
Và hôm nay, ngày 1 tháng 10, ngày Quốc tế Người Cao tuổi. Mời quý vị khán giả cùng đến với những hình ảnh đẹp ngay sau đây. Ông Nguyễn Văn Chín, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Đầu ở quận Sơn Trà, vốn xuất thân từ một ngư dân với nhiều năm đánh bắt hải sản.
Trong những ngày Đà Nẵng gồng mình chống dịch COVID-19 đợt 2, Thượng tá cựu chiến binh Trần Ngọc ở quận Hải Châu.
Dù đã ngoài 70 tuổi, nhưng ông vẫn tích cực sáng tác nhiều thơ nhạc để bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những chiến sĩ trên tuyến đầu chống dịch.
Có phần lan tỏa kích thích nhiều văn nghệ sĩ, tri thức khác cùng sáng tác thơ ca để cổ vũ nhân dân vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.

trong những ngày đà nẵng gồng mình chống dịch covid mười chín đợt hai thượng tác thích nhiều văn nghệ sĩ chi thức khác cùng sáng tác thơ ca để cổ vũ nhân dân vừa phát triển kinh tế
Tuổi từ 60 đến 80 tuổi tham gia các hoạt động sản xuất, phát triển kinh tế và văn hóa xã hội.
Hàng năm có trên 1.000 người cao tuổi được vinh danh người cao tuổi sản xuất giỏi.